Chiều tối ngày 15 tháng 10 tại trụ sở Bộ Kế hoạch và Đầu tư Lào ở thủ đô Viêng Chăn, Lào đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ về việc khảo sát khả thi dự án phát triển năng lượng mặt trời giai đoạn 1 và giai đoạn 2 với công suất lắp đặt 300 MW giữa chính phủ Lào và công ty trách nhiệm hữu hạn Mark Electric Lào.
Phần lớn số điện sản xuất được theo kế hoạch ký kết với chính phủ Lào sẽ được bán sang Việt Nam và Campuchia.
Hiện Lào đang áp dụng chính sách ưu đãi, tạo điều kiện để các doanh nghiệp Lào đầu tư trong lĩnh vực sản xuất năng lượng sạch để xuất khẩu sang các nước láng giềng và trong khối ASEAN.
Chính phủ Lào đã dự kiến đến năm 2030 sẽ bán cho Việt Nam khoảng 5.000 MW.